Bà Tạ Thị Ngọc Thanh khi đó vừa hoàn thành xuất sắc luận án tiến sĩ ở Nga, trở về nhận nhiệm vụ là giám đốc đầu tiên của ngôi làng này.
Tính cho đến thời điểm hiện tại, bà Thanh vẫn là nữ giám đốc đầu tiên và duy nhất của làng.
Bà Thanh đã dành chọn thời gian, tâm huyết và sức lực để xây đắp nên một mái nhà hạnh phúc cho những đứa trẻ có hoàn cảnh đặc biệt.
Việc đầu tiên bà thực hiện là đi tìm mẹ cho những đứa trẻ ở làng.
Những người phụ nữ này là thế hệ các bà mẹ đầu tiên ở làng trẻ em SOS Hà Nội.
Ngày ấy, bà Thanh đã về tận các vùng quê tìm hiểu về nhân thân, tư cách, đặc biệt là lối sống, ứng xử của họ trước khi quyết định tuyển chọn.
Nếu mà không mất công, không đi sâu đi sát, không hiểu vấn đề mà cứ ngồi trong văn phòng mình gọi người ta, mời người ta đến mình chuyện trò, mình khảo sát cái kiểu đấy.
Thì không thể nào hiểu được thực chất.
Mà cái công việc nuôi dạy trẻ có những hoàn cảnh bất hạnh là một công việc cực kỳ không đơn giản.
Không hề đơn giản, cho nên nếu trường hợp mình không tìm chọn cẩn thận thì sẽ rất là bất lợi cho cái việc sau này.
Bất lợi cho cả người làm mẹ, người làm dì, bất lợi cho cả những đứa bé và bất lợi cho cả tổ chức.
Tôi cho cái khâu ấy là khâu vô cùng quyết định, rất quan trọng và rất quyết định. Cái chú ấy bây giờ chú lên làm trưởng ban. Không.
Khó ngại khổ, sâu sát thực tế để lắng nghe, thấu hiểu, để.
Cẩn trọng đi tìm những cộng sự, rồi tận tâm hướng dẫn, dìu dắt họ để cùng xây nên một ngôi làng hạnh phúc cho những đứa trẻ.
Suốt 10 năm ở làng, có những hành động của bà giám đốc đã trở thành những hình ảnh thật đẹp.
Tôi là một người phụ nữ cũng bất hạnh nên là khi mà có được một cái đứa con để mà ôm ấp như thế.
Thì đối với tôi như là một giấc mơ vậy.
Thế đến khi mà chăm cháu thì.
Hàng ngày bà xuống bà tắm cho cháu.
Bà làm giám đốc nhưng mà cứ buổi chiều tầm độ 3:30 4 giờ.
Bà đi xuống và tắm cho mấy đứa trẻ hồi đó chứ không phải một mình con của tôi.
Vì tôi coi đấy như là mẹ tôi đấy, đến tắm cho cháu vậy.
Hình ảnh bà Thanh tận tình chăm lo cho trẻ đã trở nên quen thuộc ở làng trẻ em SOS suốt bao nhiêu năm.
Với các bà mẹ trong làng, đó vừa là tấm gương của một nữ lãnh đạo đầy tâm huyết, trách nhiệm.
Vừa có sức khơi gợi tình mẫu tử thiêng liêng, mãnh liệt trong trái tim những người phụ nữ thiếu may mắn.
Giờ đây là cộng sự đắc lực của bà.
Không chỉ chăm lo cho những đứa trẻ, bà Thanh còn quan tâm đến từng bà mẹ, bởi bà hiểu rằng.
Làm mẹ của một đứa trẻ vốn đã vất vả vô cùng.
Làm mẹ của 10 đứa trẻ, từ những bé sơ sinh đến những cháu đến tuổi đi học là không hề dễ dàng.
Tôi không bao giờ tôi quên được là một cái ấn tượng khi đưa khách vào thăm các cái trẻ sơ sinh.
Thì bà bảo là con ơi con, lúc nào mà con bé nó ngủ được thì con tranh thủ con ngủ đi.
Hỏi mà đêm thức với con nó vất vả.
Đấy, từ cái chỗ quan tâm đến những cái lời nói của như là một mẹ khuyên những người con mà đúng làm cụ cảm động.
Do cái hoàn cảnh mà các cô vào đến đây cũng đều là không sinh mà không có con, không có chồng.
Mà các cô vào đây nhìn thấy đàn con cũng đã rất là vui, rất là sướng, rất là mừng.
Nhưng lại được bà giám đốc như là người mẹ.
Chỉ đường dẫn lối cho chúng tôi đi, mà lại có cái tình thương vô bờ bến.
Thế này thì đúng cô nói đến bà là cô rất là cảm động.
Những hành động nhỏ bé mà đầy ắp tình thương, những câu nói giản dị nhưng thể hiện sự quan tâm sâu sắc.
Dường như bà muốn bằng tình thương ấy để bù đắp sự thiệt thòi của những đứa trẻ, nỗi vất vả của các bà mẹ.
Sâu sát nhưng mà lại thể hiện cái tình thương của mình.
Chứ còn nếu mà mình không, mình muốn làm được cái điều đó tốt thì phải có cái tình người.
Mà cái tình người ấy không phải chỉ dành cho đứa bé mà cho cả các bà mẹ, các bà dì.
Thì người ta cảm nhận được cái tình người ấy một cách rất là chân thành.
Chứ không phải là làm theo kiểu cái nguyên tắc là bà giám đốc với lại đối tượng là cán bộ đâu.
Không phải thế đâu.
Như thế thì cũng không thể nào mà giúp được người ta tốt đâu.
Suốt 10 năm gánh vác trọng trách giám đốc làng trẻ em SOS, nhìn lại chặng đường đã qua.
Điều mà người phụ nữ kiên nghị này luôn tâm niệm.
Đó là sự gương mẫu của một đảng viên cũng như sự gương mẫu của người đứng đầu.
Tốt nhất vẫn là tấm gương của mình.
Bản thân mình sống với mọi người như thế nào.
Sống với các con như thế nào.
Đối xử với các con trong làng như thế nào.
Đối xử với các mẹ như thế nào.
Đối xử với nhân viên của mình như thế nào.
Đấy chính là cái để dạy tốt nhất.
Chứ còn mình nói lời là phải thế này, phải thế kia.
Nhưng trong cái đó mình nói một đằng mình làm một nẻo.
Thì làm sao mà có tác dụng gì?
Như thế là phản tác dụng ngay.
Cái việc mà là đảng viên khi đã tuyên thệ trước Đảng thì rõ ràng.
Là mình thấy không thể làm khác được.
Cái đó thì nó cũng trong máu của tôi rồi.
Đã hứa như thế nào, đã tuyên thệ thế nào thì làm như thế.
Và cũng thấy cái trách nhiệm của mình.
Nhưng mà cái trách nhiệm ấy thì nó chỉ có thể thực sự có ý nghĩa.
Khi mà cái lương tâm mình này, cái tâm của mình này này.
Nó trong sáng và thật sự là có tâm, có đức.
Thì cái đó nó mới có tác dụng.
Chứ còn nếu mà chỉ là làm theo nghĩa vụ.
Thì không đạt đâu.
Làng SOS Hà Nội từ ngày mới được gây dựng cho đến hôm nay.
Đã nuôi dưỡng và chắp cánh ước mơ cho bao đứa trẻ kém may mắn.
Chàng trai này đã từng lớn lên trong tình yêu của những bà mẹ SOS.
Giờ đây, anh đã trở thành quản lý trong một nhà hàng Nhật Bản có tiếng ở Hà Nội.
Nhưng những tháng ngày thơ ấu ở mái ấm SOS.
Mãi mãi là một ký ức đẹp trong anh.
Có rất là nhiều cái ấn tượng và kỷ niệm đẹp về cái thời gian mà mình sinh sống ở trong làng SOS.
Thứ nhất là mình đã có thêm được những người anh, người em, người bạn và một gia đình đúng nghĩa.
Nếu mà thật sự ở cái môi trường gia đình ngoài.
Thì rất là khó để cho cá nhân mình hình thành như ngày hôm nay.
Không riêng anh Trí Dũng mà còn có biết bao đứa trẻ khác cũng đã lớn khôn.
Và trưởng thành từ những yêu thương của ngôi làng SOS Hà Nội.
Với bà Thanh, đó cũng là điều mà sau 10 năm lao tâm khổ trí, bà cảm thấy hạnh phúc và mãn nguyện nhất.
Giờ đây đã ở cái tuổi xưa nay hiếm, có thể an nhàn bên con cháu.
Thế nhưng với bà, còn sức khỏe là còn cống hiến cho đời.
Hàng tháng, bà vẫn dành dụm một phần lương hưu để đỡ đầu cho những đứa trẻ mồ côi.
Những hạt mầm của tương lai cứ thế được gieo trồng bởi bàn tay ấm áp tình thương.
Cùng một trái tim trong sáng từ người phụ nữ nhân hậu và giàu nghị lực, mẹ của những người mẹ bất hạnh.